Chuyến thăm chính thức này là một bước đẩy mạnh hợp tác giữa Việt Nam với các nước trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, môi trường, tăng cường hợp tác nghị viện giữa các nước.
Chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến Vương quốc Thụy Điển sau 24 năm, đến Hungary sau 9 năm.
Và đến Cộng hòa Séc sau 8 năm kể từ sau chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội tiền nhiệm đã làm sâu sắc mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và ba nước nói chung.
Tăng cường hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và các cơ quan lập pháp ba nước nói riêng.
Điểm nhấn trong chuyến thăm chính thức lần này là cả ba nước đều sẵn sàng thúc đẩy để Liên minh châu Âu sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và cho rằng việc phê chuẩn này có lợi cho cả Việt Nam và các thành viên EU, mở ra cơ hội hợp tác phát triển trong lĩnh vực kinh tế cho các bên liên quan.
Điều đó đã được thể hiện ngay trong chặng dừng chân đầu tiên tại Thụy Điển, quốc gia phương Tây có thiết lập quan hệ ngoại giao với nước ta từ rất sớm.
Cái vốn ODA của chính phủ Thụy Điển hỗ trợ Việt Nam nó để lại một số cái công trình mà nó mang tính chất là cái dấu ấn.
Cái biểu tượng của hai nước.
Ví dụ như là Thụy Điển giúp Việt Nam là xây dựng cái bệnh viện Nhi Trung ương, hay là bệnh viện Uông Bí của Quảng Ninh, hay là nhà máy giấy Bãi Bằng, vân vân.
Mặc dù hiện nay ở mỗi nước đều có nhiều đảng phái chính trị, nhưng khi đặt vấn đề nâng tầm quan hệ hợp tác với Việt Nam thì tất cả các đảng phái chính trị đều ủng hộ và đồng thuận rất cao.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu cho rằng vấn đề đặt ra sau chuyến thăm này là tăng cường phối hợp giám sát việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác.
Trong đó, Quốc hội phải thực hiện chức năng giám sát.
Tôi nói ví dụ như đối với Hungary đã ký hiệp định khung với chúng ta, cái hiệp định tín dụng khung nó là lên tới 440 triệu euro.
Tôi cũng trao đổi với chủ tịch làm thế nào làm phải cho thật đúng, thật chính xác, thật hiệu quả.
Để ngay từ lúc này, từ này đến mãi mãi về sau, khi làm cái việc gì với nước nào đó thì chúng ta đảm bảo hai chữ uy tín.
Để mà nó thực hiện được cái lòng tin chính trị, cái quan hệ chính trị tốt đẹp.
Nhất là các cái nước chúng ta có quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt một cách rất là hiệu quả.
Qua chuyến thăm này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng truyền tải thông điệp khẳng định sự coi trọng của Việt Nam.
Trong việc thúc đẩy hợp tác vì lợi ích của nhân dân Việt Nam với bạn bè đối tác truyền thống.
Việt Nam sẵn sàng mở rộng các lĩnh vực hợp tác và là cầu nối giữa các nước châu Âu với khu vực Đông Nam Á năng động.
Nhằm hoàn thiện đề án xây dựng hướng dẫn khung để tham mưu cho Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Ban hành văn bản chỉ đạo tiếp tục thực hiện hiệu quả phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Phát huy vai trò của nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 4, đoàn khảo sát của Ban Dân vận Trung ương tiến hành khảo sát tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế cũng như tại cơ sở.
Đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương đã thảo luận về việc thực hiện phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra ở các địa phương trong tỉnh.
Làm sao để quyền làm chủ của nhân dân được tôn trọng và phát huy.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện tốt phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, tiếp tục nghiên cứu đề xuất giải pháp thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Nâng cao chất lượng hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp.
Lấy ý kiến của nhân dân xây dựng các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, tăng cường đối thoại giữa chính quyền với người dân.
Yêu cầu tạm dừng dự án thép Cà Ná. Đây là kết luận của Thủ tướng về dự án thép này và đề nghị tỉnh Ninh Thuận tính toán kỹ các vấn đề môi trường.
Nhu cầu thép trong nước cũng như tổng mức đầu tư dự án.
Theo đánh giá của Thủ tướng, dự án thép Hoa Sen Cà Ná mới đang ở mức đánh giá sơ bộ, công tác chuẩn bị còn vội vàng.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu.
Tỉnh Ninh Thuận làm rõ thêm các vấn đề.
Phải tính toán kỹ nhu cầu thị trường thép trong nước và thế giới.
Phải đánh giá kỹ vấn đề môi trường, công nghệ và thiết bị của dự án.
Đặc biệt nghiên cứu đánh giá tác động môi trường, đảm bảo dự án an toàn, không xảy ra sự cố như Formosa.
Xác định tổng mức vốn đầu tư tổng thể, trong đó có tính đến cả cảng biển nước sâu, đường sắt, đường bộ.
Sau khi nghiên cứu làm rõ các vấn đề trên, tỉnh cần phối hợp với các cơ quan liên quan để hoàn thiện lại, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét theo quy định.
Ở phần tiếp theo của chương trình, người chăn nuôi lao đao vì lợn mất giá.
Việt Nam có tỷ lệ vi khuẩn kháng kháng sinh cao nhất.
Liên quan đến vụ tàu cá QNA 90191 bị một tàu sắt đâm chìm trên biển Đà Nẵng vào tối ngày 8 tháng 4.
Sáng ngày 15 tháng 4, lực lượng bộ đội biên phòng Đà Nẵng đã di lý tàu sắt gây tai nạn về đến cảng Đà Nẵng.
Ngay trong sáng cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã trực tiếp thăm và thưởng nóng cho Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng số tiền là 50 triệu đồng.
Vì có thành tích xuất sắc trong vụ truy bắt tàu sắt đâm tàu cá của ngư dân.
Bắt được vụ ma túy lớn. Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 8 tháng 4, tàu cá QNA 90191 do ông Nguyễn Hữu Mười, chú huyện Núi Thanh, tỉnh Quảng Nam.
Đang trên đường vào khu vực cảng Tiên Sa để bán cá thì va chạm với tàu sắt.
Vụ va chạm khiến tàu cá QNA 90191 cùng bốn ngư dân chìm trên biển.
Một trong bốn ngư dân bị chìm trên biển đã bơi vào bờ, báo cáo với lực lượng biên phòng cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Sau khi tiếp nhận thông tin của các ngư dân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng đã thành lập tổ công tác để điều tra truy bắt tàu gây tai nạn.
Phát hiện có tàu sắt mang số hiệu HP 4054 của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Minh Nghĩa.
Trụ sở ở quận Ngô Quyền, Hải Phòng đã rời Đà Nẵng. Tổ công tác ngay lập tức lên đường truy tìm.
Đến ngày 13 tháng 4 tại cảng Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh, ba đối tượng gồm Đồng Văn Cửu sinh năm 1976 là chủ tàu.
Chú ở Đông Khê, Hải Phòng, Bùi Văn Thắng sinh năm 1981, trú tại Kinh Môn, Hải Dương là thuyền trưởng.
Nguyễn Văn Vấn sinh năm 1970, chú Nông Cống, Thanh Hóa, cùng tàu sắt đã bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Để lắp đặt hệ thống đèn led trên tàu đánh cá lưới vây.
Từ những hiệu quả ghi nhận được sau thời gian thử nghiệm, đến nay tỉnh Quảng Trị đã chính thức triển khai.
Việc lắp đặt đèn led cho 39 tàu đánh cá xa bờ của tỉnh.
Đây là hướng đi mới trong quá trình thực hiện việc hiện đại hóa phương tiện đánh bắt thủy hải sản xa bờ của ngư dân tỉnh Quảng Trị.
Tàu cá mang số hiệu QT 92096 TS của ông Võ Văn Trung ở thị trấn Cửa Việt là một trong những chiếc tàu được chọn.
Để hỗ trợ lắp đặt thử nghiệm hệ thống đèn led từ năm 2000.
Sau một thời gian sử dụng và điều chỉnh để phù hợp hơn với việc đánh cá bằng lưới vây.
Ông Trung thấy rõ hiệu quả của việc sử dụng đèn led bởi không chỉ sản lượng đánh bắt cao hơn 1,5 đến 2 lần so với trước đây.
Mà việc sử dụng hệ thống đèn này còn giúp gia đình ông giảm được nhiều chi phí cho việc sử dụng nhiên liệu. Độ chiếu sáng của nó thì điều sáng của nó là nó rất dịu, và với mà độ dịu của nó thì con cá nó chịu hơn. Còn về cái nhiên liệu á, về thì nếu như tôi chạy đèn siêu á, thì.
Dự án trang bị đèn led đặc biệt công nghệ mới cho tàu đánh bắt xa bờ tỉnh Quảng Trị.
Được Nhật Bản tài trợ với tổng nguồn vốn hơn 3,4 triệu đô la Mỹ.
Quy đổi bằng hiện vật gồm 1.800 hộp đèn led và 39 đồng hồ đo điện.
Số đèn led này sẽ lắp đặt trên 39 tàu đánh cá xa bờ có công suất 200 cv trở lên.
Tại các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong của tỉnh Quảng Trị.
Các tàu cá sẽ được chuyên gia Nhật Bản trực tiếp tư vấn việc lắp đặt.
Sử dụng nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt trên biển. Qua thì dự án ứng dụng đèn LED cho tàu đánh bắt xa bờ Quảng Trị do NEDO tài trợ và Sở Khoa học Công nghệ là chủ dự án đã tiến hành triển khai thí điểm trên một số tàu và bước đầu đã thu được một số hiệu quả, ví dụ như là tiết kiệm được khoảng 70% nhiên liệu và đèn.
Thì phù hợp với các loài cá và dự án sẽ cố gắng trong thời gian là từ tháng 5, tháng 4 và tháng 5 sẽ kết thúc việc lắp đặt để tiếp tục việc đánh giá hiệu quả.
Bằng việc thu thập các số liệu và sau này sẽ triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Với những ưu điểm mang lại, việc trang bị đèn led cho tàu đánh bắt xa bờ.
Sẽ giúp ngư dân giảm chi phí đánh bắt, tăng lợi nhuận, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nhiều hộ gia đình cũng như các trang trại chăn nuôi lợn thịt ở Bắc Kạn.
Đang phải đối diện với rất nhiều khó khăn.
Giá bán lợn thương phẩm liên tục giảm.
Giá bán lợn giảm sâu đã đặt ra nhiều vấn đề về chăn nuôi và thị trường tiêu thụ loại vật nuôi này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày này, bà Hoàng Thị Nguyên ở tổ 11B phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Đang chăm sóc đàn lợn trong lo lắng.
Với vài chục con lợn sắp đến thời điểm xuất bán.
Tuy nhiên, tình hình giá lợn thương phẩm thấp như hiện nay.
Nếu bán hết, không những không có lãi mà thậm chí còn lỗ.
Theo bà Nguyên, hiện nay 1 kg lợn hơi được thương lái mua với giá từ 28 đến 30 nghìn đồng.
Nếu trước mắt giá không tăng thì bán hết đàn lợn sẽ lỗ hàng chục triệu đồng.

Một điều nghịch lý hiện nay là dù giá lợn hơi giảm rất sâu. Tuy nhiên.
Giá thức ăn chăn nuôi không những không giảm mà còn có xu hướng tăng.
Một số chủ trang trại nuôi lợn cho biết.
Nuôi công nghiệp nếu giá bán ổn định từ 45 đồng một kg trở lên.
Thì một con lợn khi xuất chuồng lãi khoảng vài trăm nghìn đồng.
Tuy nhiên, với giá bán khoảng 30.000 một kg như hiện nay.
Mỗi con lợn nuôi từ nhỏ đến khi bán lỗ hơn 1 triệu đồng.
Do đó có những trang trại có thể lỗ hàng trăm triệu đồng một lứa lợn ở thời điểm này.
Nói chung là về lỗ thì chắc chắn rồi, cá thì tăng cao, thuốc nữa, vaccine.
Trong khi giá cả của lợn hơi thì lại xuống.
Việc giá lợn hơi tăng giảm thất thường thời gian qua được cho là có nguyên nhân liên quan đến thị trường Trung Quốc.
Lâu nay Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lợn thịt lớn nhất của các tỉnh miền núi phía Bắc nói riêng, cả nước nói chung.
Tuy nhiên, gần đây thị trường này hạn chế nhập lợn từ các cửa khẩu giáp với một số tỉnh biên giới phía Bắc của Việt Nam.
Việc quá phụ thuộc vào thị trường ngoài nước đã và đang tiềm ẩn rủi ro rất lớn với người chăn nuôi.
Trong khi đó tại Bắc Kạn, hiện nay chưa có nhiều cơ sở chế biến thịt lợn lớn để xuất khẩu hay cung cấp ra thị trường ngoài tỉnh.
Đó cũng là yếu tố khiến cho việc phụ thuộc này càng lớn hơn.
Tháng 4 và nửa đầu tháng 5 là thời kỳ nắng nóng cao điểm ở khu vực Nam Bộ.
Cơ quan dự báo cũng cho biết năm nay mùa mưa có thể đến muộn hơn mọi năm.
Hầu hết các đợt nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nền nhiệt cao và trải dài khắp khu vực miền Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
9 giờ sáng, nắng nóng gay gắt đã bao phủ khắp các quận huyện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân tranh thủ lúc đèn đỏ dừng xe tránh nắng ngay dưới gầm cầu vượt.
Nhiệt độ tăng cao, mặt đường nhựa hấp thụ ánh nắng bốc hơi nóng gay gắt khiến người tham gia giao thông cảm giác nóng rát da khó chịu, nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã phải trang bị nhiều cách chống nắng khác nhau khi ra đường.
triều tiên phóng thử tên lửa thất bại
tranh cãi về sinh viên quốc tế tới anh
Quân đội Hàn Quốc và Mỹ vừa cho biết vào sáng sớm nay, Triều Tiên đã tiến hành một vụ phóng thử tên lửa từ khu vực gần thành phố Sinpo thuộc bờ biển phía đông nước này.
Tuy nhiên, vụ phóng được cho là đã thất bại.
Vụ phóng tên lửa này được tiến hành vào khoảng 4 giờ 21 phút sáng nay theo giờ Hà Nội.
Diễn ra một ngày sau khi Triều Tiên tổ chức cuộc diễu binh kỷ niệm 105 năm ngày sinh cố chủ tịch Kim Nhật Thành.
Theo giới phân tích quân sự, đây có thể là các tên lửa Pukguksong 2 mới được phát triển của nước này.
Ủy ban Thường trực Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc đã ngay lập tức tổ chức một phiên họp để đánh giá tình hình an ninh.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump hiện chưa đưa ra bình luận gì.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cũng đã rời Washington lên đường đến Hàn Quốc trong chuyến thăm kéo dài 10 ngày tới châu.
Á. Chuyến thăm lần này của Phó Tổng thống Mỹ được cho là tín hiệu tái khẳng định quyết tâm của Liên minh Mỹ Hàn.
trong việc ngăn chặn chương trình phát triển vũ khí hạt nhân của Triều Tiên.
Tuy nhiên, bất chấp những động thái căng thẳng trên, các nhà phân tích an ninh quốc tế cho rằng.
Mỹ rất khó có thể phát động một cuộc tấn công quân sự nhằm vào Triều Tiên bởi những hậu quả quá lớn mà Washington và các nước đồng minh.
đặc biệt là Hàn Quốc có thể phải hứng chịu và kế hoạch tấn công phủ đầu Triều Tiên là chiến lược quá mạo hiểm.
Giám sát nhân quyền Syria cho biết các chuyến xe buýt chở hàng nghìn người sơ tán từ các thị trấn bị vây hãm tại Syria vừa được nối lại.
Sau vụ đánh bom liều chết, ít nhất 70 người đã thiệt mạng.
Theo tổ chức Trăng Lưỡi Liềm Đỏ, khoảng 3.700 dân thường bị mắc kẹt tại Radisin.
Trong khi có khoảng 2.200 người khác sơ tán từ thị trấn Madaya và Zabanini cũng bị mắc kẹt tại một điểm trung chuyển khác.
Chiến lược sơ tán trên là một phần của thỏa thuận đạt được hồi tháng trước.
Giữa chính phủ Syri và phe nổi dậy do Qatar và Iran làm trung gian.
Theo thỏa thuận này, hơn 30.000 người sẽ được đưa ra khỏi các thị trấn bị bao vây trên.
Toàn bộ 16.000 người dân ở Fua và Kafraya sẽ rời đi và được đưa tới Aleppo.
Tỉnh duyên hải Latakia hoặc thủ đô Damas hiện do quân chính phủ kiểm soát.
Trong khi đó, người dân tại Madaya và Zabadani có thể lựa chọn ở lại.
Những người rời đi sẽ được đưa tới khu vực của phe đối lập tại Idlib.
يا أمي.
Thổ Nhĩ Kỳ đã mở cuộc điều tra nhằm vào 17 cá nhân là các quan chức và cựu quan chức Mỹ.
Vì cáo buộc có liên quan tới giáo sĩ Fethullah Gulen.
Người bị Ankara cho là đứng sau vụ đảo chính bất thành hồi tháng 7 năm 2015.
Trong số những người bị điều tra có lãnh đạo phe Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer.
Cựu công tố liên bang quận Manhattan Preet Bharara và cựu giám đốc cơ quan tình báo trung ương CIA John Brennan.
Vụ điều tra được tiến hành sau khi một nhóm các luật sư Thổ Nhĩ Kỳ nộp đơn kiện hình sự.
Văn phòng công tố sẽ điều tra mối liên hệ của những người này đối với phong trào của ông Gulen.
Và có thể cáo buộc họ các tội danh âm mưu lật đổ chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ và tham gia một tổ chức khủng bố.
Tuy nhiên, ông Gulen đã bác bỏ có liên quan đến cuộc đảo chính này. If you Platinum supporter
Bộ Tài chính Mỹ vừa trình Quốc hội nước này bản danh sách nhóm các nước và vùng lãnh thổ.
Chịu sự giám sát của Mỹ về chính sách tiền tệ.
Danh sách mới không thay đổi so với danh sách dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama.
Theo đó, vẫn bao gồm cả Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, Đức và Thụy Sĩ.
Bộ Tài chính Mỹ kết luận không đối tác thương mại nào của Mỹ thao túng tiền tệ.
Để hưởng lợi bất hợp pháp từ hoạt động thương mại song phương.
Tuy nhiên, với hai đối tác lớn là Nhật Bản và Trung Quốc.
Bộ Tài chính Mỹ tiếp tục kêu gọi hai nước này duy trì chính sách tiền tệ lành mạnh.
Tránh hành động can thiệp vào thị trường tiền tệ.
Dẫn đến bất bình đẳng trong thương mại đa phương.
Cũng như đẩy mạnh các biện pháp thu hẹp thặng dư thương mại với Mỹ.
Với Nhật Bản, Bộ Tài chính Mỹ khẳng định nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Đã không can thiệp vào thị trường tiền tệ trong 5 năm qua.
Với Trung Quốc, Bộ Tài chính Mỹ kêu gọi Bắc Kinh nỗ lực hơn nữa.
Trong việc minh bạch tỷ giá hối đoái, duy trì quản lý và mục tiêu đã đề ra.
Washington thúc giục Bắc Kinh cam kết sẽ không hạ giá đồng nội tệ.
Như một giải pháp kích thích tăng trưởng kinh tế nội địa.
Đề cập đến đồng đô la Mỹ, báo cáo của Bộ Tài chính Mỹ cho biết.
Giá trị đồng tiền này đều cao hơn so với các đơn vị tiền tệ của nhiều nước lớn.
Và mới nổi trong 6 tháng cuối năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Anh Theresa May đang phải đối mặt với sự phản đối mạnh mẽ.
Từ chính các hạ nghị sĩ đảng bảo thủ.
Yêu cầu tách nhóm đối tượng sinh viên quốc tế khỏi diện người nhập cư đến Anh.
Do lo ngại chính sách thắt chặt nhập cư.
Làm giảm số sinh viên quốc tế đến với Anh.
Gây thiệt hại về nguồn thu của ngành giáo dục nước này.
Các nghị sĩ cho rằng chính sách thắt chặt visa khiến nhiều sinh viên quốc tế.
Thấy họ không được chào đón đến Anh học tập.
Cụ thể là số sinh viên quốc tế đến Anh học trong năm qua đã giảm 41.000 người.
Các nghị sĩ lo ngại nếu tình hình này tiếp tục.
Anh sẽ buộc phải tăng mức học phí đại học cho sinh viên Anh cao hơn mức trần hiện nay.
Là 9.250 bảng trong một năm học khai giảng vào tháng 9 tới.
Các nghị sĩ cho rằng.
Thủ tướng May muốn giảm số sinh viên quốc tế đến Anh học.
Để từ đó đạt mục tiêu giảm số người nhập cư vào Anh xuống mức dưới 100.000 người một năm.
Năm ngoái, số sinh viên quốc tế đến Anh học là 134.000 người.
Trong tổng số người nhập cư vào Anh là 273.000 người.
Các sinh viên quốc tế đem lại khoản lợi nhuận lớn cho các trường đại học, cao đẳng và nền kinh tế Anh.
Theo số liệu dự báo do Viện Chính sách bậc đại học của Anh đưa ra hồi tháng 1.
Việc thắt chặt visa đối với sinh viên quốc tế.
Có thể gây thiệt hại cho nền kinh tế Anh khoảng 2 tỷ bảng một năm.
Chính phủ Anh đang xem xét sửa đổi lại một số điểm trong dự luật.
Về bậc đại học để trình Hạ viện vào ngày 19 tháng 4 tới.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF mới đây đã đưa ra cảnh báo rằng.
Đến năm 2030, hơn 60% trẻ em đang trong độ tuổi đến trường.
Ở các nước có thu nhập bình quân thấp có thể sẽ không có cơ hội.
Được học những kiến thức cơ bản của bậc tiểu học.
Đi ngược lại với mục tiêu phổ cập giáo dục trẻ em toàn cầu.
Đến năm 2030, thế giới sẽ có khoảng 1,5 tỷ người.
Ở độ tuổi trưởng thành không được trang bị những kiến thức cơ bản bậc tiểu học.
UNICEF nhấn mạnh tới các khuyến nghị có trong báo cáo.
Và kêu gọi các chính phủ gia tăng đầu tư giáo dục từ 3 đến 5%.
Để đối phó với cuộc khủng hoảng giáo dục toàn cầu.
Hiện chỉ có 50% trẻ em bậc tiểu học và gần 25% trẻ em bậc trung học.
Ở những nước thu nhập bình quân vừa và thấp đang được học những kỹ năng cơ bản.
Có tới 330 triệu học sinh bậc tiểu học và trung học.
Không được trang bị kiến thức cơ bản.
Nếu thiếu vắng sự đầu tư sớm.
Thế giới sẽ phải trả giá cho một thế hệ trẻ lớn lên thiếu kiến thức.
Cùng kỹ năng để phát triển tiềm năng cho các em.